Hòa chung khí thế chào xuân mới ngày mùng 4 Tết, huyện Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi đã tổ chức lễ hội đua thuyền tứ linh truyền thống đầu xuân.
Đây là lễ hội đua thuyền lớn nhất của bà con đất đảo Lý Sơn trong năm.
Tại trường đua thuyền An Hải An Vĩnh, hàng ngàn người dân địa phương và khách du lịch đã tập trung về đây để xem lễ hội đua thuyền đất đảo.
Hội đua thuyền Lý Sơn năm nay có 8 đội thuyền Long, Ly, Quy, Phụng với gần 200 vận động viên.
Là ngư dân của các tộc họ trên đảo tham gia tranh tài.
Các ngư dân tranh tài sôi nổi trong sự cổ vũ tưng bừng của bà con đất đảo và du khách thập phương.
các ngư dân tranh tài sôi nổi trong sự cổ vũ tương bừng của bà con đất đảo và du khách thực phương
Lễ hội đua thuyền Tứ Linh đầu xuân được tổ chức hàng năm từ ngày mùng 4 đến ngày mùng 7 Tết âm lịch.
Đây là lễ hội lớn nhất trong năm của người dân đảo Lý Sơn.
Đua thuyền Tứ Linh thể hiện văn hóa tín ngưỡng độc đáo của cư dân vùng biển đảo Quảng Ngãi.
Là dịp để những ngư dân trẻ trên đảo rèn luyện thi thố tài năng điều khiển ghe thuyền trên biển.
Qua hoạt động này, các dòng tộc trên đảo Lý Sơn cầu mong ngư dân thuận buồm xuôi gió, vượt qua khó khăn, vươn khơi bám biển.
Tham gia bảo vệ chủ quyền vùng biển truyền thống Hoàng Sa Trường Sa.

Và lễ khao lề thế lính Hoàng Sa, các tộc họ trên đảo Lý Sơn lại tổ chức lễ hội đua thuyền Tứ Linh. Văn hóa.
Truyền thống này sẽ tiếp tục gìn giữ và bảo tồn để tưởng nhớ về cội nguồn tổ tiên.
Các bậc tiền nhân và đội hùng binh Hoàng Sa Trường Sa trên đất đảo Lý Sơn.